Theo báo cáo của các địa phương và các bộ ngành liên quan, các tỉnh thành miền Trung đã phải chịu thiệt hại nặng nề về người.
Về của cải vật chất và tinh thần trong những ngày vừa qua.
Tính từ mùng 6 tháng 10 đến 17 h ngày 24 tháng 10, tổng số thiệt hại về người là 142 người.
Trong đó có 123 người chết và 19 người mất tích.
Ngôi nhà tại các tỉnh Nghệ An, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi bị hư hỏng.
Hai ngôi nhà vẫn còn trong tình trạng ngập nước.
Về giao thông, đường Hồ Chí Minh nhánh Tây còn 15 điểm, Quảng Bình 5 điểm, Quảng Trị 10 điểm.
Quốc lộ 12A đoạn Khe Ve Cha Lo, tỉnh Quảng Bình, quốc lộ 9E vẫn còn sạt lở ách tắc.